Do ảnh hưởng của mưa lớn trong nhiều ngày, trên địa bàn một số khu dân cư thuộc hai xã Tu Mơ Rông và xã Tê Xăng, huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Kon Tum đã xuất hiện các vết nứt, sạt đất lớn ở khu dân cư nằm trên các triền đồi do đất đã thấm no nước.
Trước nguy cơ có thể xảy ra sạt núi, lở đất, Ủy ban Nhân dân các xã Tu Mơ Rông và Tê Xăng đã báo cáo khẩn cấp cho Ủy ban Nhân dân huyện, đồng thời vận động các hộ dân di rời người và tài sản đến nơi an toàn.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 8, đã có 71 hộ dân ở hai xã Tumorong và Tê Xăng được di rời đến nơi an toàn, hiện đang ở tạm các gia đình bà con trong thôn. Tuy nhiên vẫn còn 8 hộ dân, 29 khẩu ở xã Tumorong chưa chịu di rời, đang được chính quyền địa phương vận động.